Thưa quý vị, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra vào tối nay.
Với chương trình nghệ thuật đặc sắc kéo dài 120 phút tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Vé mời đã được ban tổ chức phát ra để mời các quan khách, lãnh đạo cấp cao, người hâm mộ đến tham dự sự kiện lớn này.
Một lần nữa, công tác bảo đảm an toàn tuyệt đối cho sự kiện quan trọng này tiếp tục được lực lượng công an triển khai trên quy mô lớn.
Cuối cùng thì sau khoảng một thời gian bị gián đoạn do ảnh hưởng của dịch bệnh thì Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 đã chính thức được tổ chức tại Việt Nam.
Và chỉ còn ít thời gian nữa thôi thì lễ khai mạc sẽ chính thức diễn ra tại đây, sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và theo thông tin từ ban tổ chức thì sẽ có vận động viên, các đoàn quan khách, các đoàn đại biểu đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Và các đoàn nghệ thuật sẽ tham gia vào buổi biểu diễn nghệ thuật đặc biệt này.
Và chính vì vậy thì cái công tác đảm bảo về trật tự an toàn giao thông hay là an ninh trật tự.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn quan khách tham dự vào cái buổi lễ khai mạc đang là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an.
Và theo những ghi nhận của chúng tôi thì các công tác đảm bảo về an ninh an toàn đã được triển khai từ rất sớm.
Theo đó, sẽ có 3 vòng kiểm soát an ninh từ phía ngoài sân vận động cho đến tận các khán đài.